Thưa quý vị, dự báo tăng trưởng kinh tế năm nay chỉ đạt khoảng 5,5.
Đây là thông tin mới nhất đưa ra tại báo cáo của Viện Nghiên cứu Kinh tế và Chính sách.
Để đạt mục tiêu GDP năm 2024 từ 6 đến 6,5% mà Quốc hội và Chính phủ đã đặt ra từ đầu năm.
Sẽ cần phải quyết liệt đồng bộ các giải pháp kích cầu tăng trưởng trong thời gian tới.
Gần 5 tháng đầu năm 2024, Việt Nam đã đạt được những dấu ấn nhất định trong phục hồi kinh tế.
Tổng vốn FDI vào Việt Nam 4 tháng đầu năm đạt gần 9,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,5% so với cùng kỳ.
Trong đó vốn FDI thực hiện tăng 7,4.
Xuất nhập khẩu lấy lại đà tăng trưởng khi 4 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tăng 15%.
Ước tính xuất siêu 8,4 tỷ đô la Mỹ.
Giải ngân vốn đầu tư công đến hết tháng 4 đạt 17,46% kế hoạch, cao hơn 1,81% cùng kỳ năm 2023.
Sản xuất công nghiệp ước tính tăng 6,0% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, những yếu tố khiến sự phục hồi kinh tế năm 2024 của Việt Nam chưa thực sự bền vững.
Nhất là khi vẫn phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Số doanh nghiệp rút lui khỏi thị trường cao gấp 1,5 lần số doanh nghiệp thành lập mới.
Tăng trưởng tín dụng thấp nhất trong 10 năm qua.
Giá vàng và bong bóng tài sản diễn biến thất thường có thể tăng áp lực lạm phát trong năm nay.